Tại quận Thanh Xuân, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và các đại biểu Quốc hội Hà Nội đã có buổi tiếp xúc với cử tri đơn vị bầu cử số 3, quận Thanh Xuân, Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Buổi tiếp xúc diễn ra ngay sau khi 21 ngày làm việc của kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14 khép lại với tinh thần nghiêm túc, dân chủ và trách nhiệm.
Buổi tiếp xúc đã diễn ra sôi nổi với các ý kiến phong phú.
Và tâm huyết, cử tri đơn vị bầu cử số 3, thành phố Hà Nội đã đánh giá cao tinh thần đổi mới, sự nỗ lực, quyết tâm cao của kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14, ghi nhận sự điều hành linh hoạt, đáp ứng yêu cầu thực tiễn, tiếp thu ý kiến xác đáng của nhân dân để hoàn thiện, nâng cao chất lượng các dự án luật, các nghị quyết của kỳ họp. Của Ủy ban Thường vụ Quốc hội và đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương.